Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mừng Đảng, mừng xuân, mừng đất nước và chào đón năm mới Nhâm Dần.
Tối qua tại Nhà hát lớn Hà Nội, Ban Tổ chức Trung ương chủ trì phối hợp với báo Nhân dân.
Tạp chí Cộng sản, Đài truyền hình Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam tổ chức lễ công bố.
Và trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng.
Giải Búa Liềm Vàng lần thứ 6 năm 2021. Tham dự buổi lễ có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Và đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Giải Búa Liềm Vàng lần thứ 6 đã có nhiều đổi mới, mở rộng phạm vi và quy mô.
Các ban bộ ngành trung ương và địa phương, các cơ quan thông tấn báo chí đã tích cực tham gia.
Với nhiều cách làm sáng tạo, trách nhiệm cao.
Nhiều tỉnh thành ủy đã tổ chức riêng giải Búa Liềm Vàng cấp tỉnh.
Chất lượng các tác phẩm cũng ngày càng được nâng cao, đa dạng về thể loại, phong phú về chủ đề.
Bám sát các sự kiện, vấn đề của công tác xây dựng Đảng, thể hiện rõ tính phát hiện.
Đề cập nhiều vấn đề mới, khó, bức thiết đang đặt ra.
Nội dung về công tác xây dựng Đảng rõ hơn và sâu sắc hơn.
Có 2.081 tác phẩm tham dự giải, 67 tác phẩm xuất sắc nhất đã được lựa chọn để trao giải.
Trong đó có 6 giải A, 12 giải B, 16 giải C, 30 giải khuyến khích và 10 giải chuyên đề.
Năm nay đã có 3 cơ quan báo chí có sản phẩm truyền thông sáng tạo, tuyên truyền về xây dựng Đảng.
Và 15 đơn vị là ban tuyên giáo được khen thưởng.
Đồng thời quyết định lựa chọn ba nhân vật tiêu biểu trong tác phẩm báo chí đoạt giải để khen thưởng.
Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ kit test của công ty Việt Á.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang cùng đồng phạm.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Ông Lâm Văn Tuấn, giám đốc CDC Bắc Giang đã có hành vi thông đồng.
Cấu kết với ông Phan Huy Văn, giám đốc công ty Phan Anh có trụ sở tại thành phố Bắc Giang.
Phan Quốc Việt, tổng giám đốc công ty Việt Á và các đối tượng liên quan.
Vi phạm các quy định của luật đấu thầu khi tổ chức đấu thầu mua kit xét nghiệm covid mười chín.
Do công ty Việt Á sản xuất, tổng giá trị hơn 148 tỷ đồng.
Ông Phan Huy Văn và bà Phan Thị Khánh Vân, chị ruột của Phan Huy Văn.
Còn thỏa thuận nhận hơn 44 tỷ đồng tiền phần trăm ngoài hợp đồng do công ty Việt Á chuyển.
Phan Thị Khánh Vân đã chi một phần tiền cho ông Lâm Văn Tuấn.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lâm Văn Tuấn, Phan Huy Văn và Phan Thị Khánh Vân.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời có lệnh khám xét đối với Lâm Văn Tuấn và Phan Huy Văn.
Cùng tham gia đánh bạc với nhau, khi bị thua, các con bạc lại quay lại đe dọa.
Uy hiếp, đánh đập người chơi cùng nhằm lấy lại tiền thua bạc.
Vụ việc vừa xảy ra đã làm mất an ninh trật tự tại địa phương.
Nhận được tin báo, công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Và bắt giữ ba đối tượng có liên quan.
Đây là đối tượng Đào Đức Nghiệp, chú thôn Đông Phan, xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà.
Vừa bị công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương khởi tố.
Bắt tạm giam để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào cuối năm 2021, khi chơi đánh bạc với Phạm Đức Hà ở cùng thôn.
Nghiệp đã bị thua 50 triệu đồng.
Vì cho rằng Hà đã gian lận trong việc đánh bạc.
Nên Nghiệp đã nhiều lần đến đe dọa, uy hiếp, thậm chí đánh đập Hà.
Để buộc Hà phải trả lại số tiền 50 triệu đồng.
Thì sang đến đầu tháng 1.

Liên quan đến việc đòi tiền thua bạc, trong tháng 9 năm 2021, đối tượng Nguyễn Văn Thành ở xã Quyết Thắng.
Đã rủ đối tượng Bùi Tân An ở xóm mới, xã Hồng Lạc đi cùng đến nhà Hà để đòi hộ tiền thua bạc hơn 120 triệu đồng.
Quá trình uy hiếp đòi tiền, nhóm này còn đe dọa nếu không trả sẽ chia đôi mặt Hà, buộc vợ của Hà phải mang tiền trả cho Thành.
Sau khi cưỡng đoạt xong số tiền trên, cả An và Thành đều bị khởi tố bắt tạm giam.
quá trình uy hiếp đòi tiền nhóm này còn đe dọa nếu không trả sẽ chia đôi mặt hà buộc vợ của hà phải mang tiền trả cho thành

Sản, tổng hợp hình phạt là 22 năm tù. Theo cáo trạng, đầu năm 2020, Dũng chung sống như vợ chồng với Võ Thị Nga tại nhà con ruột của Nga tên là Mừng ở phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Do nghi ngờ Nga ngoại tình, sáng sớm ngày 5 tháng 9, khi mọi người đã ngủ say, Dũng mang theo một ổ khóa và ba chai xăng từ nơi thuê trọ đến khóa cửa ngoài và phóng hỏa đốt nhà Mừng rồi bỏ trốn.
Vụ hỏa hoạn khiến Nga thương tật 36.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử còn buộc Dũng có trách nhiệm bồi thường cho Mừng số tiền trên 12 triệu 800 nghìn đồng. Thưa quý vị, kể từ tháng 1 thì nhiều chính sách mới về nhà ở như là lãi
hội đồng xét xử còn buộc dũng có trách nhiệm bồi thường cho mừng số tiền trên mười hai triệu tám trăm linh nghìn đồng
Chỉ được thực hiện tại Ngân hàng Chính sách Xã hội. Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có chỉ thị yêu cầu không đặt ra những quy định về phòng chống dịch trái với hướng dẫn quy định của Chính phủ, Bộ Y tế, gây khó khăn cho người dân, nhất là trong dịp về quê ăn Tết, tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội trong dịp Tết, dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, tăng cường giám sát dịch bệnh tại các địa bàn, khu vực có nguy cơ cao, tổ chức lực lượng phòng chống dịch đảm bảo xử lý kịp thời các tình huống xảy ra.